Tại tỉnh Phú Yên, trong đêm qua, triều cường và sóng lớn đã đánh sập một nhà dân và uy hiếp hàng chục ngôi nhà khác ở khu dân cư Bạch Đằng, phường 6, thành phố Tuy Hòa.
Mới vừa huy động nhân vật lực gia cố phần nhà dưới bị triều cường đánh sập vào đầu tháng 10, thì đêm qua 31 tháng 10, một đợt triều cường khác đã phá thêm một phần ngôi nhà trên của gia đình anh Hồ Tấn Phương ở khu dân cư Bạch Đằng, phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cả gia đình bốn người trong nhà hốt hoảng tìm nơi tranh trú trong đêm mà không biết phải sống như thế nào trong những ngày mưa bão sắp tới.
Đúng 2 giờ là đập sập. Con cái của tôi là bây giờ là gỡ đỡ nhà sớm, cũng nhà cũng vợ chồng chưa có chỗ ở, cũng mong các cấp ban ngành như là hỗ trợ hay là nghiên cứu hay là giúp đỡ gì giùm tôi có nơi ở cho nó qua mấy tháng mùa đông đây.
Gần bên.
Nhà bà Phạm Thị Gái cũng bị sóng lớn đánh bổ gây xói lở một phần móng, đứng ngồi không yên, bà Gái lo sợ nếu đêm nay tiếp tục có triều cường thì toàn bộ ngôi nhà rất có thể sẽ bị sụt lún, sập đổ.
Mấy bữa triều cường thì nó đánh thì sơ hoài, thì hôm sóng nó to, triều cường thì nó đánh vô trong móng.
Khu dân cư Bạch Đằng, phường 6, thành phố Tuy Hòa có 40 hộ dân, hơn 100 nhân khẩu.
Đầu tháng 10 vừa qua, triều cường kèm sóng lớn cũng đã phá hỏng một phần kè đá, xâm thực sâu, uy hiếp trực tiếp khu dân cư và trạm hải đăng Đà Rằng.
Bộ đội biên phòng, công an tỉnh và chính quyền địa phương đã giúp dân đắp bao cát gia cố, bảo vệ một số nhà bị xâm thực, gia cố tường, móng trạm hải đăng Đà Rằng.
Tuy nhiên, đến nay mọi biện pháp khắc phục cũng chỉ là tạm thời.
Không thể chống chọi với triều cường, chưa tạo được tâm lý an toàn cho người dân trong mùa mưa bão gần kề.